Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự khởi công cảng Vesico Huế bến số 4 và 5.
Tham dự có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và tỉnh Thừa Thiên Huế, cùng các hãng tàu trong nước và quốc tế.
Dự án đầu tư xây dựng bến tổng hợp container số 4 và số 5 cảng Visico Chân Mây.
Của công ty cổ phần hàng hải Visico Huế được đầu tư xây dựng với tổng vốn đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng.
Tổng diện tích trên 20 hectare, tổng chiều dài hai bến số 4 và số 5 là 540 mét.
Có khả năng tiếp nhận các tàu hàng lên đến 70.000 tấn và tàu container lên đến 4.000 teu.
Cảng Vesico Huế sở hữu hệ thống băng tải kín với chiều dài 1,2 km.
Cùng thiết bị hút rót với công suất suất 2.000 tấn hàng một giờ và nhập 1.000 tấn hàng một giờ tại bến hàng rời.
Giúp nâng cao năng suất xếp dỡ, giải phóng tàu, giải phóng phương tiện đường bộ.
Tăng tốc độ luân chuyển hàng hóa trong cảng, giảm ách tắc.
Kiệm chi phí vận chuyển và đảm bảo an toàn môi trường.
Bến container được đầu tư hệ thống cẩu hiện đại với công suất xếp dỡ container lên đến 60 container một giờ.
Hệ thống kho bãi rộng, được xây dựng theo tiêu chuẩn chất lượng cao.
Được áp dụng các công nghệ tiên tiến nhằm tạo điều kiện bảo quản, xếp dỡ, vận chuyển phù hợp với từng loại hàng hóa.
Cảng Vesico Huế đặt mục tiêu kế hoạch đến quý 2 năm 2025 đưa vào hoạt động bến số 4.
Và đầu năm 2026 đi vào hoạt động bến số 5.
Sản lượng thông qua cảng dự kiến 5 triệu tấn hàng hóa xuất nhập khẩu mỗi năm.
Với các tàu container, sản lượng thông qua cảng dự kiến 80.000 đến 100.000 têu mỗi năm.